Việt Nam đang có một hệ thống giám sát các bệnh truyền nhiễm hiệu quả.
Những trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng vừa qua được phát hiện cũng khá hiệu quả.
Đây là nhận định của các tổ chức quốc tế trong buổi họp thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Với Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam và các tổ chức quốc tế khác diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam nhận định.
Diễn biến đại dịch COVID-19 hiện nay trên thế giới vẫn còn khủng hoảng và chưa có hồi kết.
Liên quan đến các ca lây nhiễm ở Đà Nẵng.
Ca bệnh đầu tiên được phát hiện qua hệ thống giám sát dịch bệnh truyền nhiễm.
Việc đó thể hiện hệ thống giám sát của Việt Nam đang hoạt động tốt.
Who cũng khuyến nghị Việt Nam cần tập trung áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Biện pháp y tế công cộng, tránh tập trung nơi đông người trong thời gian dài.
Tại buổi tham vấn, Bộ Y tế cũng thông báo thời gian tới.
Việt Nam sẽ tiến hành đón các công dân Việt Nam từ các vùng dịch trở về.
Vì vậy, việc Việt Nam ghi nhận hàng trăm ca trong một ngày đã nằm trong dự đoán.
Còn đối với các ca mắc trong cộng đồng.
Bộ Y tế cũng dự báo sẽ tiếp tục ghi nhận hàng chục ca mắc tới đây.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cảm ơn các tổ chức quốc tế đã luôn đồng hành, hỗ trợ Việt Nam.
Trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như đồng hành trong việc nghiên cứu sản xuất các kit thử vaccine covid mười chín.
Phó Thủ tướng hy vọng tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các tổ chức quốc tế.